Để chuẩn bị phục vụ nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2000.
Thành phố Hà Nội sẽ tăng cường 2.200 lượt xe tại các bến xe trung tâm như Giáp Bát, Mỹ Đình, Gia Lâm.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng yêu cầu các bến xe tăng cường kiểm tra, giám sát chất lượng các phương tiện hoạt động kinh doanh vận tải.
Yêu cầu các nhà xe thực hiện nghiêm túc biểu đồ, lộ trình, thời gian chạy xe, tốc độ theo quy định, không dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Trở quá số người so với tải trọng xe cho phép, tuyệt đối không uống rượu bia, sử dụng chất kích thích trong thời gian làm việc.
Sở yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải không được tùy tiện tăng, phụ thu giá cước khi chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.